Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và các địa phương đã bắt đầu triển khai tiêm mũi thứ ba vaccine phòng COVID-19. Tuy nhiên, nhiều người sau khi tiêm mũi thứ ba về thì khá lo lắng vì có hiện tượng nổi hạch nách hoặc nổi khắp người. Có trường hợp còn tưởng mình bị ung thư. Tại sao lại xảy